Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ công bố quyết định số 420 ngày 16 tháng 4 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ về việc công nhận thành phố Bà Rịa hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2019.
Giai đoạn 2011-2018, tổng nguồn vốn huy động đầu tư cho xây dựng nông thôn mới trên địa bàn thành phố là 705,51 tỷ đồng, 100% xã có hệ thống thủy lợi, chợ đạt chuẩn.
Đến nay trên địa bàn các xã có 6 hợp tác xã nông nghiệp, mức thu nhập bình quân của người dân các xã Hòa Long, Long Phước và Tân Hưng đạt 49 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo ba xã đều đạt dưới 1%, tỷ lệ người dân có việc làm đạt 94%, tăng 7% so với trước khi xây dựng nông thôn mới.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các xã Hòa Long, Long Phước và Tân Hưng sau khi đạt chuẩn nông thôn mới sẽ tiến hành xây dựng nông thôn mới nâng cao, xây dựng các khu dân cư kiểu mẫu.
Vườn mẫu, có sản phẩm hàng hóa chủ lực có sức cạnh tranh cao.